Các đồng chí lãnh đạo cắt băng khánh thành Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội. Thưa quý vị, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn quan tâm chăm sóc, giáo dục và dành cho lực lượng công an nhân dân những tình cảm đặc biệt.
Đây chính là những di sản vô cùng quý báu, là nguồn động viên cổ vũ to lớn.
Cho các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nỗ lực phấn đấu, hoàn thành trọng trách nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh là cách làm thiết thực.
Để tiếp nối và phát triển sự nghiệp cách mạng mà người để lại cho muôn đời sau.
Đồng chí Nguyễn Thăng, nguyên trưởng phòng cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội.
Một trong những người có vinh dự được gặp Bác Hồ vào ngày 13 tháng 2 năm 1957.
Mùng 1 Tết Giáp Thìn. Khi người đến thăm chúc Tết và chụp ảnh lưu niệm với cán bộ chiến sĩ.
Đang làm nhiệm vụ trực chiến tại trụ sở Công an Hà Nội.
Được gặp Bác, được nghe giọng Bác, đó là những khoảnh khắc mà đồng chí nhớ suốt cuộc đời.
Cái câu bác nói mà tôi vẫn nhớ in trong đầu là: này bác bảo nhá, ở công an ấy là nam giới làm đã khó.
Mà cháu là con gái, cháu phải học tập nhiều và phải cố gắng lắm ấy thì mới làm được công an đấy.
Nghĩ thật nó quá ư là giản dị, gần gũi, yêu thương, coi mình như con cháu.
Nghĩ đến lời dạy của Bác Hồ.
Liêm chính của.
Người công an không được phép ăn hối lộ, luôn luôn ở trong tôi, luôn luôn cái lời dạy của Bác Hồ.
Không chỉ trực tiếp tới thăm, huấn thị mà mỗi khi đọc báo, bác xem kỹ từng bài viết về việc làm của lực lượng công an.
Cá nhân, đơn vị nào làm tốt, bác đều trực tiếp đánh dấu, gửi thư khen, trao tặng các phần thưởng để động viên khích lệ.
Việc gì chưa đạt, Bác cũng tận tình căn dặn cán bộ chiến sĩ công an phải rèn luyện đạo đức cách mạng.
Tư tưởng của Bác Hồ.
Về công an nhân dân rất là sâu sắc, hệ thống và toàn diện.
Và có ảnh hưởng rất lớn trong vấn đề xây dựng lực lượng công an nhân dân, trong đời sống tư tưởng chính trị của cán bộ công an chiến sĩ.
Rõ rệt nhất là 6 điều Bác dạy năm 1945.
Bác nói trong cái bức thư gửi đồng chí Hoàng Mai lúc bấy giờ đấy.
Tư cách của người công an cách mệnh, mệnh tức là mạng đấy.
Điều này chỉ có 51 chữ thôi.
Thể hiện trên ba mối quan hệ lớn với tự mình.
Với đồng sự, với công việc, tức là với tổ chức, với nhân dân, với Đảng.
Mà nó thấm thía cả về tư cách đạo đức cách mạng cần kiệm liêm chính.
Cả về trí tuệ khoa học, cả về bản lĩnh, cả về phong cách dân chủ trong vận động nhân dân.
Trải qua các giai đoạn cách mạng, biến động của tình hình.
Nhưng những điều Bác Hồ dạy lực lượng công an vẫn luôn là chuẩn mực.
Để mỗi cán bộ, chiến sĩ tự học, tự rèn, tự phấn đấu và hành động.
Học Bác, làm theo Bác.
Công an các đơn vị địa phương đã.
Có nhiều mô hình, cách làm sáng tạo, phát huy hiệu quả trong thực tế.
Tôi luôn phấn đấu và thực hiện làm theo với ba điều cốt lõi.
Đầu tiên là học tập, thứ hai là quyết tâm thực hiện.
Và thứ ba nữa là đi đầu gương mẫu trong việc là đối với nhân dân thì phải lễ phép.
Và trong công việc thì phải tận tụy.
Bản thân tôi thì luôn đặt những cái nguyện vọng mong muốn của nhân dân lên hàng đầu.
Để tham mưu cho lãnh đạo đơn vị triển khai những giải pháp tốt nhất.
Đáp ứng được cái tạo thuận lợi.
Tối đa cho nhân dân cũng như là doanh nghiệp trong việc tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hành chính.
Học tập và làm theo Bác thì công an xã thì cũng đã xây dựng các mô hình về công tác quản lý sao cai.
Và mô hình dân vận khéo tuyên truyền phụ nữ không xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Mình vào xã Nậm Ban là vào ngày 15 tháng 11 năm 2000.
Khi vào đây thì cũng được lãnh đạo xã đã giao cho phụ trách một địa bàn và.
Đi tiếp xúc với lại bà con.
Khi lên trên này thì mình cũng muốn làm sao đóng góp một cái phần nhỏ nào đó cho các cháu học sinh ở đây.
Có thể là bằng cách này, bằng cách khác.
Thì mình cũng đã tổ chức những cái lớp học.
Học Bác không phải là phải làm điều gì đó quá lớn lao hay cao siêu.
Việc học, làm theo Bác bắt nguồn từ những việc nhỏ thiết thực hàng ngày.
Là khắc ghi tinh thần, trách nhiệm nêu gương, coi trọng danh dự.
Xác định rõ danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất và thực hiện phương châm hành động vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Có thể thấy, học và làm theo Bác không quá khó.
Nhưng nói như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, chúng ta không chỉ nói suông, không chỉ học thuộc lòng, càng không sáo rỗng, mà phải thấm vào tim trong từng hành động.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với phần điểm lại những hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Trong 3 năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị và quyết định số 09 của Đảng ủy Công an Trung ương đạt nhiều kết quả quan trọng.
Biểu dương cán bộ chiến sĩ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị cấp ủy.
Lãnh đạo công an các cấp tổ chức thật tốt việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2024 với chủ đề.
Công an nhân dân gương mẫu đi đầu, học tập thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên cần kiệm liêm chính.
Tiếp tục nghiên cứu cụ thể hóa 6 điều Bác Hồ dạy thành các chuẩn mực đạo đức cụ thể, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện, dễ kiểm tra đánh giá.
Chủ trì phiên họp tháng 5 tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ, Bộ trưởng Tô Lâm, tổ trưởng tổ công tác đề nghị các đơn vị đẩy nhanh việc tích hợp kết nối và chia sẻ dữ liệu.
Hoàn thiện các điều kiện để tham mưu Chính phủ ban hành nghị định về hai dịch vụ công liên thông theo trình tự thủ tục rút gọn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương nâng cấp hệ thống phần mềm cơ sở dữ liệu ngành để đáp ứng tiếp nhận cơ sở dữ liệu về học bạ số.
Sẵn sàng phục vụ kết nối cơ sở dữ liệu từ các địa phương về bộ và hướng dẫn các đơn vị triển khai thực hiện thí điểm trong tháng 6.
Tuần qua, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh thực thi pháp luật Iran Ahmad Reza Radan ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư lệnh thực thi pháp luật Iran.
Hai bên nhất trí thúc đẩy phối hợp nghiệp vụ, xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Cùng với đó đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, nâng cao năng lực nghiệp vụ và ngoại ngữ.
Tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Thụy Sĩ tại Việt Nam Thomas Gap, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thiết lập cơ chế hợp tác song phương giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và cơ quan chức năng của Thụy Sĩ trong lĩnh vực an ninh phòng chống tội phạm.
Lực lượng thực thi pháp luật của Thụy Sĩ chia sẻ thông tin phòng chống khủng bố và hỗ trợ huấn luyện đào tạo nâng cao cho lực lượng an ninh trên không của Việt Nam.
Kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Bác.
Lực lượng Công an Nhân dân nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu lực hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Sơn La là địa phương đầu tiên trên cả nước sơ kết 2 năm thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Chúc mừng những kết quả Công an Sơn La đã đạt được.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La tiếp tục phối hợp quan tâm cân đối, bố trí các nguồn lực, tăng cường đầu tư trang bị cho lực lượng công an, xây dựng trụ sở làm việc, sinh hoạt của công an xã, phường, thị trấn. Năm 2023.
chúc mừng những kết quả công an sơn la đã đạt được
chúc mừng những kết quả công an sơn la đã đạt được
Thể toàn diện về pháp lý, giải pháp nhằm ngăn chặn lừa đảo trên không gian mạng, bảo đảm cao nhất an ninh con người. Đó là nhấn mạnh của Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia tại hội thảo phòng chống lừa đảo trên không gian mạng vừa được tổ chức tuần qua. Chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 5, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chia sẻ những khó khăn mà người dân đang gặp phải, đồng thời phân tích, trao đổi, xem xét từng đơn thư vụ việc. Thứ trưởng cũng giao Thanh tra Bộ Công an có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương có thẩm quyền giải quyết, báo cáo lãnh đạo bộ và có văn bản trả lời công dân theo đúng quy định. Chủ trì lễ kỷ niệm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam năm 2024, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị lực lượng công an chú trọng xây dựng các tổ chức khoa học công nghệ trong công an nhân dân, xây dựng nền công nghiệp an ninh tự chủ có năng lực tiếp nhận, chuyển giao, sản xuất các sản phẩm từ nghiên cứu khoa học, công nghệ, phục vụ công tác công an, thay thế sản phẩm nhập ngoại, xây dựng đội ngũ cán bộ làm công tác khoa học công nghệ có phẩm chất và năng lực, đội ngũ chuyên gia.
Tác viên tâm huyết, chất lượng cao, phù hợp với đặc thù của ngành. Vào sáng nay tại nhà Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường chủ trì họp báo về dự kiến chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, trong đó liên quan đến công tác nhân sự và quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn đối với lái xe tại Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ được nhiều cơ quan báo chí quan tâm.